Ước mơ có một căn nhà kiên cố, khang trang để yên tâm sinh sống mỗi khi mùa mưa bão về là điều tưởng như rất xa vời đối với bà con dân tộc Chứt ở bản Rào Tre, xã Hương Liên, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
tuy nhiên giờ đây niềm mong ước đó đã trở thành hiện thực khi mới đây quỹ vì người nghèo hà tĩnh chung tay hỗ trợ xây dựng nhà ở cho người dân